Thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông, công an thành phố Đà Nẵng.
Đã đồng loạt ra quân kiểm tra, xử lý lỗi vi phạm nồng độ cồn theo Nghị định 100 của Chính phủ.
Theo ghi nhận, đa số người dân đã ý thức hơn, tuy nhiên vẫn còn một số trường hợp vi phạm quy định này.
Ghi nhận trong những ngày đầu thực hiện công tác kiểm tra, xử lý lỗi vi phạm nồng độ cồn theo Nghị định 100 tại Đà Nẵng.
Ngoài một số trường hợp vi phạm thì người dân đã cân nhắc hơn trong việc sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông. Cái người mà vi phạm so với trước đây là tương đối là ít. Trước đây kiểm tra khoảng 100 trường hợp thì chúng.
Tôi phát hiện từ 5 đến 7 trường hợp, nhưng bây giờ kiểm tra khoảng cả trăm trường hợp thì chúng tôi chỉ có phát hiện 1 đến 2 trường hợp. Mình nghĩ đây là một cái chính sách rất là phù hợp, rất là hợp lý của nhà nước để giúp cho cái hạn chế cái tình trạng uống bia uống rượu, thì giúp đảm bảo cái an toàn giao thông và hạn chế được cái tai nạn, hạn chế những cái rủi ro mà không đáng có.
Bên cạnh việc kiểm tra xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm để giảm thiểu, tiến tới chấm dứt các vụ tai nạn giao thông liên quan đến rượu bia.
Lực lượng chức năng cũng cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền để luật phòng chống tác hại rượu bia cũng như Nghị định 100 của Chính phủ đi vào cuộc sống.